Ngày 3 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 đã phê chuẩn các quyết định và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ba đối tượng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương và các đơn vị liên quan tại tp Hcm.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã mở rộng điều tra.
Ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm.
Huỳnh Kim Phát sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Lê Văn Thanh sinh năm 1962, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Lê Tôn Thanh sinh năm 1956, nguyên Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng làm rõ hành vi của các bị can.
Mở rộng điều tra đối với những đối tượng liên quan và thu hồi tài sản về cho nhà nước.